Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật tiếp đồng chí Miguel Mejia.
Tổng bí thư Đảng Phong trào Cánh tả Thống nhất, Bộ trưởng Chính sách Hội nhập khu vực Cộng hòa Dominicana.
Đang ở thăm làm việc tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh đồng chí Miguel Mejia sang thăm lại Việt Nam.
Cũng như những nỗ lực thúc đẩy tăng cường quan hệ đoàn kết hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Dominicana.
Tổng Bí thư Miguel Mejia chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian vừa qua trong phát triển kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư Miguel Mejia bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về quyết định của lãnh đạo Đảng ta xây dựng tượng giáo sư Juan Bosch.
Nhà văn, nhà tư tưởng, chiến sĩ đấu tranh vì sự nghiệp giải phóng Cộng hòa Dominicana và Mỹ Latin.
Và là người nhiệt thành ủng hộ và tin tưởng sâu sắc vào thắng lợi tất yếu của cách mạng Việt Nam tại công viên Hòa Bình.
Thành phố Hà Nội, nhấn mạnh đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ hữu nghị đoàn kết và hợp tác giữa hai nước.
Đồng chí Miguel Mejia khẳng định sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy tăng cường quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Giữa hai đảng và nhân dân hai nước, nhất là quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư, đưa quan hệ song phương ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả hơn.